Xin kính chào quý vị khán giả. Ngay sau đây sẽ là các tin tức đáng chú ý sẽ có trong bản tin 113 online sáng ngày hôm nay, ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Thưa quý vị, nhân dịp năm mới 2024, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư chúc mừng năm mới 2024.
Đến toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên, công nhân công an, lao động hợp đồng trong công an nhân dân.
Các đồng chí cán bộ công an hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, người có công với cách mạng.
Các đồng chí bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng đăng tải toàn thư của đồng chí Bộ trưởng.
Các đồng chí thân mến, nhân dịp năm mới 2024 và đón xuân Giáp Thìn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên, công nhân công an, lao động hợp đồng trong công an nhân dân.
Các đồng chí cán bộ công an hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, người có công với cách mạng.
Các đồng chí bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp cùng gia đình lời thăm hỏi ân cần và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Năm 2023, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ hiệu quả của quân đội nhân dân.
Các ban bộ ngành đoàn thể trung ương và cấp ủy, chính quyền địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân và bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã đoàn kết, chung sức đồng lòng, nỗ lực quyết tâm khắc phục mọi khó khăn thử thách.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Gương mẫu đi đầu triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương và nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời đấu tranh ngăn chặn âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Kiềm chế gia tăng tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần bảo vệ vững chắc.
Chủ quyền lãnh thổ và lợi ích quốc gia, dân tộc, giữ vững ổn định chính trị xã hội, duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định, an ninh an toàn, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của đất nước.
Tích cực tham mưu đi đầu thực hiện chuyển đổi số quốc gia, cải cách hành chính, tinh gọn tổ chức bên trong.
Xây dựng công an xã đủ sức giải quyết tình hình an ninh trật tự từ sớm, ngay từ đầu và tại cơ sở.
Đối ngoại Công an Nhân dân tiếp tục khẳng định vai trò là một trong những trụ cột trong công tác đối ngoại Việt Nam.
Thực hiện có hiệu quả phương châm đi trước mở đường, góp phần nâng cao hình ảnh, vị thế, uy tín của Công an Nhân dân Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong công tác và chiến đấu đã xuất hiện ngày càng nhiều gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân, kiên quyết tấn công chấn áp tội phạm.
Nhà nước, nhân dân và bạn bè quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Bước sang năm mới 2024, năm có ý nghĩa quan trọng đối với lực lượng công an nhân dân.
Là năm thứ tư thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Năm đẩy mạnh thi đua, lập thành tích hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2000.
Năm mới với khí thế mới.
Quyết tâm mới, mỗi cán bộ chiến sĩ cần phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang của Công an Nhân dân.
Luôn khắc ghi và thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Quyết tâm xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe, bình an, hạnh phúc và thành công.
chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe bình an hạnh phúc và thành công
Hàng triệu người dân trên cả nước đã hòa chung không khí chào đón năm mới với những màn trình diễn pháo hoa mãn nhãn.
Đắm chìm trong không gian tràn ngập âm thanh và ánh sáng ở khoảng khắc đếm ngược vô cùng cuồng nhiệt.
Và để người dân chào đón năm mới vui tươi và an toàn, lực lượng công an cả nước đã huy động tối đa lực lượng.
Triển khai thực hiện kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân.
Tại không gian phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội, rất nhiều người dân và.
Khách quốc tế đã tập trung để cùng đếm ngược chờ đón năm mới.
Ai cũng mong ước một năm mới với nhiều niềm vui, sức khỏe và thành công.
Để công tác đảm bảo an ninh trật tự diễn ra thông suốt, tránh bị động.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ ứng trực tại tất cả các địa điểm.
Trong và ngoài khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Đồng thời có những phương án để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn người dân khi cần thiết.
Chúng tôi đã dồn toàn bộ cán bộ chiến sĩ các lực lượng.
Đã chuẩn bị rất kỹ về công tác tuyên truyền.
Về công tác đảm bảo trật tự giao thông, trật tự đô thị.
Đảm bảo an ninh làm sao cho tốt nhất để nhân dân về đón chào năm mới.
Được vui vẻ, hạnh phúc và an toàn.
Thực sự rất là vui tại vì được mọi người vẫn đang sau đợt dịch Covid.
Thì đây là một sự tụ họp rất là lớn của cả Việt Nam.
Gửi tới các quý vị khán giả những cái lời chúc trong năm.

dạ thế để em đại diện nhé
Thì bọn em thực sự là chúc cho tất cả mọi người.
Bao gồm cả người Việt đang sống tại Việt.
Và những người đang sinh sống tại nước ngoài.
Đều có một năm mới hạnh phúc, an khang và thịnh vượng ạ.
Và bây giờ thì tất cả chúng ta hãy cùng nhau chúc mừng năm mới đến khán giả.
một hai ba
Thành phố Hồ Chí Minh sau 15 phút mãn nhãn với màn bắn pháo hoa tầm cao.
Nhiều người dân không giấu được cảm xúc của mình khi bước vào.
Năm mới.
Bản thân tôi là một người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thì tôi cảm thấy rất là tự hào.
Vì thành phố mình ngày càng phát triển, văn minh hiện đại hơn.
Còn người dân thì sống rất là hạnh phúc, vui vẻ.
Hàng trăm cảnh sát cơ động, hình sự, đặc nhiệm, cảnh sát giao thông, công an phường.
Trực chiến 100% trên khắp các tuyến đường.
Nhằm đảm bảo an ninh để người dân vui chơi.
Cũng đã có niềm vui của riêng mình sau đêm lễ hội đầy màu sắc chào năm mới.
Đã qua cái giờ bắn pháo hoa thì bản thân tôi thì cảm thấy rất là tự hào và vui mừng.
Vì đã bảo vệ thành công cái lễ hội bắn pháo hoa của thành phố.
Giúp cho người dân vui chơi thật là an toàn.
Giúp cho người dân thành phố có một cái Tết thật là ấm no và hạnh phúc.
Đêm qua, người dân tại thành phố biển xinh đẹp Đà Nẵng.
Cũng đã hòa trong không khí rộn ràng chào đón năm mới 2022.
Với nhiều sự kiện hấp dẫn sôi động.
Tôi hy vọng các bạn được mạnh khỏe, gặp nhiều điều lành, điều tốt.
Trong cái năm mới 2024 này.
Về mặt thành phố thì mình muốn thấy một cái diện mạo nó mới mẻ hơn, năng động hơn.
Tình hình an ninh chính trị và xã hội được ổn định hơn, thắt chặt hơn.
Và mọi người có một cái cuộc sống nó ấm no, hạnh phúc.
Để người dân chào đón năm mới vui tươi, an toàn.
Lực lượng công an cả nước đã huy động tối đa lực lượng.
Triển khai thực hiện kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân.
Ghi nhận trên cả nước, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo, không xảy ra sự cố.
Hay ủn tắc giao thông kéo dài.
Xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 31 tháng 12.
Cục Cảnh sát Giao thông thông tin về tình hình trật tự an toàn giao thông trên cả nước.
Trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2024.
Và trong đó vi phạm về nồng độ cồn có tới 2.193 trường hợp.
Vi phạm tốc độ là 1.294 trường hợp.
Ngoài ra còn có 9 tài xế bị phát hiện vi phạm liên quan đến ma túy.
trong ngày toàn quốc xảy ra tình hình an ninh trật tự
trong ngày toàn quốc xảy ra bốn mươi bảy vụ tai nạn giao thông làm chết mười hai người bị thương bốn mươi bốn người
Như vậy, sau 2 ngày nghỉ, cả nước xảy ra 88 vụ tai nạn giao thông, làm 22 người tử vong, 84 người bị thương.
Trên các tuyến đường bộ qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện và xử lý 7.376 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 16 tỷ đồng, tạm giữ 70 xe ô tô, 2.873 xe mô tô, 14 phương tiện khác.
Tước 1.526 giấy phép lái xe các loại.
Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nghệ An.
Vừa đồng chủ trì đấu tranh triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây lừa đảo.
Lợi dụng chương trình khuyến mãi, mở tài khoản online của ngân hàng để làm giả các giấy tờ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, lợi dụng chương trình khuyến mãi tặng tiền thưởng voucher cho khách hàng mới.
Và người giới thiệu mở tài khoản thanh toán trực tuyến, đối tượng Nguyễn Tất Thắng.
Trú tại huyện Tương Dương cùng với các đối tượng còn lại sử dụng hình ảnh giấy tờ căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân giả và sử dụng công nghệ chỉnh sửa khuôn mặt để đánh lừa hệ thống nhận diện của ngân hàng.
Để mở tài khoản thanh toán nhằm mục đích chiếm đoạt tiền voucher của chương trình trên.
Sau khi điều tra thu thập chứng cứ vào ngày 28 tháng 12, cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp các đối tượng.
Thu giữ 7 máy tính để bàn, 2 laptop, hàng trăm điện thoại di động, hàng nghìn phôi thẻ sim.
Ảnh căn cước công dân đã được làm giả và nhiều dữ liệu điện tử liên quan tới hành vi của các đối tượng.
Kết quả xác định 5 đối tượng đã làm giả hơn 10 tài liệu của cơ quan tổ chức.
Để tạo lập các tài khoản ngân hàng nhằm thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng là Nguyễn Thế Cẩm, Nguyễn Thế Thanh.
Cùng chú tại huyện Phù Cử, tỉnh Hưng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thế Cẩm thông qua mạng xã hội Facebook đã mua tài khoản ngân hàng.
Được đăng ký bằng sim giác, sau đó lập tài khoản Zalo bằng số điện thoại trên.
Liên kết với tài khoản ngân hàng với mục đích lừa chiếm đoạt tiền của những người có nhu cầu.
Đổi tiền nhân dân tệ Trung Quốc.
Khi khách có nhu cầu đổi nhân dân tệ sang Việt Nam đồng đến tài khoản ngân hàng thì Cẩm chặn liên lạc.
Xóa thông tin khách hàng, sau đó chiếm đoạt tiền để đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Vào khoảng tháng 3 năm 2023, do quen biết Nguyễn Thế Thanh nên Cẩm đã hướng dẫn Thanh.
Thực hiện hành vi tương tự như trên.
Cơ quan công an xác định hai đối tượng đã câu kết với nhau để lừa đảo chiếm đoạt.
Với tổng số tiền hơn 177 triệu đồng của nhiều bị hại ở nhiều địa phương trên cả nước.
Liên quan tới hành vi mua bán số đề cá độ bóng đá, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Mỹ Tho và công an huyện Chợ Gạo.
Vừa triệt xóa đường dây cờ bạc làm việc với 22 đối tượng.
Trong đó, Nguyễn Văn Cường đã bị bắt giữ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Dưới hình thức mua bán số đề, cá độ bóng đá.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ thu được nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán số đề cá độ bóng đá.
Gồm 6 laptop và máy tính, 33 điện thoại di động, nhiều sổ sách giấy tờ dùng để ghi chép việc mua bán số đề.
Một sổ tiết kiệm, một thẻ ATM, hơn 130 triệu đồng, hai xe mô tô cùng nhiều hung khí công cụ hỗ trợ.
Như dao tự chế, bình xịt hơi cay.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Dưới hình thức mua bán số đề cá độ bóng đá.
Thông qua mạng xã hội Zalo, Facebook và mạng viễn thông, các đối tượng gọi điện nhắn tin mua bán số đề.
Đặt cược tỷ lệ cá độ bóng đá. Hiện cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Vào chiều ngày 31 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Trà Ôn.
Đã bắt quả tăng một nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bạc ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an bất ngờ ập vào kiểm tra và bắt quả tăng 9 đối tượng.
Trú tại tỉnh Vĩnh Long và.
Thành phố Cần Thơ đang tham gia cá cược đá gà thông qua mạng internet.
Tại khu 1 thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11 điện thoại di động đang truy cập trực tuyến vào trang mạng internet.
Có các trận đấu gà, 8 xe mô tô và số tiền hơn 100 triệu đồng trên người các đối tượng.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án, phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Tàng trữ lượng lớn hàng cấm, thu giữ gần 1 tấn pháo nổ.
Chi tiết sẽ có trong ghi nhanh ngay sau đây.
Đây là hiện trường cất giấu lượng lớn hàng cấm của đối tượng Trần Văn Hưng trú tại xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu, vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An phát hiện. Tổng trọng lượng tang vật lực lượng chức năng thu giữ được lên tới hơn 720 kg pháo nổ. Mua pháo.

tổng trọng lượng tăng vật lực lượng chức năng thu giữ được lên tới hơn bảy trăm hai mươi kg pháo nổ

Đường sau cái tủ quần áo, đường sau tủ quần áo.
Có cái hầm kín đáo cho nên là tôi đưa pháo về tôi cất đằng sau cái tủ quần áo.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trần Văn Hưng khai nhận.
Trước khi bị phát hiện, ngay từ những tháng đầu năm, Hưng đã tìm cách móc nối cấu kết với các đối tượng ngoài địa bàn.
Để thu gom tìm cách đưa số pháo trên về tập kết cất giấu và dự định tiêu thụ tại địa bàn huyện Diễn Châu.
Thì dịp mà Tết Nguyên đán kết thúc thì sau đó thì tháng 3, tháng 4 thì các đối tượng đã.
Móc nối với các đối tượng bên ngoài.
Như bên Lào hoặc là các cái.

liên hệ thì chỉ qua mạng

Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng cũng sẽ tiếp tục nắm chắc tình.
Hình các tuyến địa bàn trọng điểm, ra soát các đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm.
Để chủ động có biện pháp răn đe, đấu tranh, xử lý.
Một vụ vận chuyển số lượng lớn pháo nổ nhập lậu vừa bị công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Cụ thể tại đường Lê Duẩn thuộc khu phố 1 phường Đông Thanh, thành phố Đông Hà.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Trần Đình Lực sinh năm 1983, trú tại Khánh Hòa.
và dương văn thịnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chú tại tỉnh phú yên khi đang sử dụng xe ô tô tải mang biển kiểm soát bảy mươi chín c mười bảy nghìn ba trăm bảy mươi ba
vận chuyển hai trăm mười sáu hộp pháo hoa nổ loại bốn mươi chín ống trọng lượng ba trăm hai mươi kg và mười túi pháo trọng lượng bốn kg bi đều do nước ngoài sản xuất

Bước đầu hai đối tượng khai nhận được vận chuyển thuê số hàng trên vào thị xã Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa để tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.